Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm qua ngày 26 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long.
Cùng với các đơn vị liên quan, khởi tố và bắt tạm giam đối với 6 bị can.
Sáu bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi là Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group.
Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do.
Các bị can bị khởi tố vì đã có hành vi giả mạo, khai man để ngoài sổ sách kế toán doanh thu tài sản liên quan, gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định.
Vào ngày 19 tháng 3 sẽ xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1961, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt, sinh năm 1994, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ án này là 13 bị cáo khác.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Viết tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh, có vốn điều lệ là 10.000 tỷ đồng, được bị can Đỗ Anh Dũng sáng lập từ năm 1993.
Năm 2021, do vay nợ lớn, các dự án mới chưa thể triển khai và ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nên tập đoàn Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn về tài chính, nợ vay gần 20.000 tỷ đồng.
Trước bối cảnh nhiều khoản nợ đến hạn và quá hạn, Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo con trai là Đỗ Hoàng Việt nghiên cứu phương án, cách thức huy động vốn cho công ty.
Cụ thể, Đỗ Anh Dũng thống nhất chủ trương cùng với Đỗ Hoàng Việt sử dụng pháp nhân ba công ty ngụy tạo các hoạt động kinh doanh.
Bằng các hợp đồng khống như là hợp tác đầu tư, đặt cọc, mua bán cổ phần để phát hành các gói trái phiếu riêng lẻ huy động vốn.
Với các thủ đoạn trên, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu, hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó thì Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại với cơ quan điều tra Bộ Công an thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và.
Môi trường, Công an Nghệ An đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm hành vi khai thác đất trái phép xảy ra tại xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn.
Theo đó, vào ngày 18 tháng 2 năm 2024, tại xóm Khe Sài 1, xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu và môi trường, Công an Nghệ An.
Phối hợp với công an xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn tiến hành kiểm tra điểm khai thác đất của một cá nhân sinh năm 1985.
Trú tại xóm Khe Sài 1, xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường thì lực lượng công an phát hiện cá nhân trên đang chỉ đạo công nhân khai thác đất.
Sau đó thì vận chuyển lên ba xe ô tô tải đến bãi tập kết của một nhà máy gạch trên địa bàn xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn.
Quá trình kiểm tra thì các đối tượng có liên quan không xuất trình được giấy tờ, thủ tục liên quan đến hoạt động khai thác và vận chuyển đất.
Tổ công tác đã tiến hành lập hồ sơ, tạm giữ tăng vật phương tiện có liên quan để xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan Bộ Tài chính, xuất khẩu gạo nửa đầu tháng 2 từ ngày 1 tháng 2 cho đến ngày 15 tháng 2 đạt

tổ công tác đã tiến hành lập hồ sơ tạm giữ tăng vật phương tiện cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày mười năm tháng hai cho đến ngày
61 triệu đô la Mỹ.
Mức giá xuất khẩu gạo bình quân là 703,5 usd một tấn.
Tăng tới 33,65% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Chỉ đạt khoảng 526 đô la Mỹ một tấn.
Trước đó thì năm 2023, xuất khẩu gạo cũng thu về các con số khá ấn tượng.
Với 8,1 triệu tấn, trị giá 4,68 tỷ đô la Mỹ.
Lần lượt tăng 14,4% và 35,5% so với năm trước.
Năm 2023, thị trường xuất khẩu gạo lớn nhất của Việt Nam là ASEAN.
Chiếm tới 61% trong tổng lượng gạo xuất khẩu của cả nước.
Với 4,9 triệu tấn, tăng 24% so với năm trước.
Ngoài ra thì gạo Việt Nam còn xuất khẩu sang các thị trường khác như là Trung Quốc.
Liên quan tới giá gạo xuất khẩu.
Theo số liệu từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Giá gạo xuất khẩu ngày 26 tháng 2 đang chững lại và đi ngang.
Sau phiên giảm mạnh. Hiện.
Giá gạo 25% tấm xuất khẩu ở mức là 584 đô la Mỹ một tấn.
Giá gạo 5% tấm ở mức 609 usd một tấn.
Theo chương trình phát triển nhà ở của Hà Nội.
Đến năm 2025, thành phố sẽ hoàn thành khoảng 1,25 triệu m hai sàn nhà ở xã hội.
Và đến năm 2030 thì sẽ hoàn thành 2,5 triệu m hai.
Cộng với nhu cầu hiện nay thì thành phố cần phải hoàn thành.
Khoảng 6,8 triệu m hai.
Với nhu cầu lớn như vậy thì Hà Nội sẽ chủ động.
Dành hơn 400 hectare để phát triển nhà ở xã hội.
Triển khai thực hiện chương trình phát triển nhà ở.
Của thành phố và đề án thí điểm.
Một triệu căn hộ của chính phủ.
Giai đoạn năm 2021 đến hai nghìn hai mươi năm.

Dự án với tổng số.
Là 5.200 căn.
Giai đoạn 2024 đến hai nghìn hai mươi năm.
hai nghìn hai mươi năm tiếp tục triển khai thực hiện
Và hoàn thành 17 dự án trên.
Bảy dự án trên 15.000 căn.
Và năm 2026 đến.
Năm 2030 trên cơ sở.
Rà soát lại quỹ đất thì Hà Nội sẽ tập trung.
Và đôn đốc các doanh nghiệp thực hiện.
Ra soát tháo gỡ khó khăn vướng mắc liên quan.
Đến thủ tục đầu tư và thu hồi đất.
Rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục.
Hành chính, bố trí vốn đầu tư.
Và linh hoạt với.
Các dự án đầu tư cũng như là thành phố.
Giao cho sở chuyên môn các quận huyện.
Lập chủ trương đầu tư. Như vậy thì.
Giai đoạn 2024 đến hai nghìn.

Sẽ phấn đấu có khoảng 50.
Dự án triển khai và hoàn thành.
bốn triệu mét vuông.
Với khoảng 56.700 căn hộ.
Đáp ứng được yêu cầu.
Đề án đặt ra cho thành phố.
Thưa quý vị, những năm gần đây.
Thì nhiều chương trình.
Và dự án cũng như là các nguồn hỗ trợ khác nhau.
Thì tỉnh Đắk Nông đã nỗ lực.
Hỗ trợ xây nhà ở cho hộ nghèo.
Hộ cận nghèo là người.
Đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ đó thì giúp cho bà con sớm ổn định cuộc sống.
Tập trung phát triển kinh tế.
Và vươn lên thoát nghèo bền vững.
Là hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nhiều năm nay.
Hai vợ chồng ông Cờ Liêu phải sống trong ngôi nhà.
Đã xuống cấp nhưng không có kinh phí sửa chữa.
Sau khi khảo sát thực tế.
Hoàn cảnh gia đình.
Chính quyền địa phương đã hỗ trợ 60 m2 đất ở.
Cùng số tiền xây dựng nhà mới.
Sau 3 tháng, với sự giúp đỡ.
Của người dân trong thôn về ngày công.
Ước mơ có được căn nhà kiên cố.
Của đôi vợ chồng già đã thành hiện thực.
Trước đây cũng.
Nhà tranh vách nứa.
Nó sẽ giọt nát.
Nhưng bây giờ cũng được sự quan tâm.
Của địa phương, của Đảng, nhà nước.
Được làm nhà cũng vui hơn.
Có nhà mới.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Tỉnh Đắk Nông đã bố trí.
Kinh phí gần 30 tỷ đồng.
Để hỗ trợ xây dựng nhà ở.
Thuộc chương trình mục tiêu quốc gia.
Về giảm nghèo bền vững.
Qua rà soát, có gần 600 hộ.
Thuộc nhóm đối tượng được hỗ trợ.
Tuy nhiên chỉ 50 hộ có được nhà mới.
Bởi để được hỗ trợ.
Các hộ phải có đất thổ cư.
Trong khi hầu hết đều chưa đủ điều kiện.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nên rất khó khăn để thực hiện.
Chúng tôi thành lập một cái tổ.
Giao cho đồng chí trưởng phòng tài nguyên môi trường.
Làm tổ trưởng để trực tiếp.
Hỗ trợ giải quyết.
Cái thủ tục hành chính cho người dân.
Chứ chúng tôi không để người dân tự đi làm.
Kiến nghị từ huyện đến xã.
Là phải đẩy nhanh tiến độ.
Cái việc là rà soát và cấp.
Bìa đỏ cho các cái hộ.
Có đất nông nghiệp.
Mà chưa được chuyển đổi.
Sang đất thổ cư để đủ đáp ứng.
Được cái điều kiện để làm nhà cho các đối tượng.
Có như vậy thì.
Tiến độ giải ngân mới đạt được.
Theo quy định của Trung ương.
Tỉnh Đắk Nông tiếp tục.
Bố trí hơn 43 tỷ đồng.
Để thực hiện hỗ trợ nhà ở.
Đồng thời nâng mức hỗ trợ thêm 26 triệu đồng.
Mỗi căn nhằm đảm bảo giải quyết.
Nhu cầu thiết yếu về nhà ở.
Cho hộ nghèo đồng bào dân tộc thiểu số.
Thưa quý vị.
Theo Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Thì trong 7 ngày nghỉ Tết Giáp Thìn.
Thì cả nước ước đón và phục vụ.
Triệu lượt khách nội địa.
Tăng 16,6% so với cùng kỳ năm 2023. Trong đó thì.
Khoảng 3,5 triệu lượt khách lưu trú.
Tăng 75% so với cùng kỳ.
Công suất phòng trung bình ước đạt.
Khoảng từ 45.
Tại hệ thống cơ sở lưu trú du lịch.
Trong đó thì cơ sở lưu trú du lịch cao cấp.
Từ 4 đến 5 sao ở một số địa phương.
Trọng điểm du lịch đạt công suất cao hơn.
Tập trung vào mùng 3 và mùng 4 Tết.
Các hãng hàng không nội địa.
Ước cung ứng khoảng 5,5 triệu vé.
Trên toàn mạng bay nội địa.
Tăng 4% so với cùng kỳ năm 2023.
và tăng sáu mươi chín
69% so với ngày thường.
Dịp nghỉ Tết Giáp Thìn cũng đã ghi nhận.
Số lượng khách quốc tế đến tăng cao.
Ở nhiều địa phương, cụ thể là tại Đà Nẵng.
Ước đón gần 177.000 lượt.
Và Hà Nội.
Ước đón gần 103.000 lượt khách.
Tăng gấp 2,2 lần so với cùng kỳ.
Ninh Bình ước đón gần 100.000 lượt.
Quảng Nam là 97 lượt.
Quảng Ninh ước đạt.
Thành phố Hồ Chí Minh là 75 lượt.
Tăng 15,4% so với cùng kỳ.
Kiên Giang là 44.370 lượt.
Tăng gấp 4,8 lần.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba
Những tín hiệu đầu năm mới đang góp sức.
Để cho du lịch Việt Nam đạt được.
Những mục tiêu đón 18 triệu lượt khách.
Quốc tế và 110 triệu lượt khách.
Nội địa trong năm nay.
Thưa quý vị, du lịch trong dịp lễ Tết.
Cũng như là đầu xuân năm mới đã và đang.
Có xu hướng trở thành trào lưu.
Của nhiều gia đình.
Hiện tượng du lịch Sơn La.
Trong những ngày đầu năm mới.
Cũng đã đón hàng trăm nghìn lượt du khách.
Đến đây để trải nghiệm.
Và trong chương trình ngày hôm nay.
Thì tôi xin mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với xã Tà Xùa.
Huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Nơi được mệnh danh là thiên đường mây Tây Bắc.
Để cùng chiêm ngưỡng những hình ảnh.
Vô cùng thú vị trong những ngày đầu xuân năm mới.
Trong những ngày đầu năm mới.
Cũng đón một lượng khách lớn.
Đến với homestay.
Ngoài chất lượng dịch vụ, đồ ăn ngon.
Thì Tà Xùa trong những năm gần đây.
Đã được đông đảo du khách chọn là nơi nghỉ dưỡng.
Tham quan bởi thiên nhiên vô cùng ưu ái.
Đặc biệt là đặc sản.
Săn mây Tà Xùa.
Hiện tại thì lượng khách đến Tà Xùa không chỉ là vào cuối tuần.
Mà tất cả những cái ngày trong tuần.
Khách đến Tà Xùa đều rất là đông.
Và nhiều khách khi đến Tà Xùa.
Chưa săn được mây thì các bạn lại háo hức.
Quay trở lại trong những lần sau nữa.
Và mình nhận thấy một điều.
Rằng là bây giờ đang là cái thời điểm đẹp nhất.
Không chỉ là săn mây.
Mà mọi người đến với Tà Xùa còn được ngắm.
Nhìn cảnh quan thiên nhiên.
Tận hưởng vẻ đẹp của Tà Xùa.
Bởi vì bắt đầu đến mùa xuân, trăm hoa đua nở.
Và các bạn có thể thấy rằng là.
Ở Tà Xùa có khí hậu rất là tuyệt vời.
Hoa sắc nở quanh năm và khung cảnh thiên nhiên cũng rất là đẹp.
Lên đây thì tôi thấy là.
Con người ở đây nó rất là thân thiện.
Khí hậu thì rất là.
Cảm thấy trải nghiệm lần đầu tiên.
Nhưng mà rất là thành công đối với tôi.
Ngoài cảnh tượng thiên nhiên.
Trong lành và hùng vĩ.
Thì điều làm tôi ấn tượng nhất đó chính là.
Tình hình công tác an ninh.
Rất là được đảm bảo.
Nên là việc tôi đi chơi.
Thì tôi cũng cảm thấy yên tâm hơn.
Tôi mong rằng là.
Trong thời gian sắp tới.
Tôi sẽ được quay lại Tà Xùa một lần nữa.
Cùng với gia đình và người thân của tôi.
Với cách làm bài bản.
và sáng tạo trong năm hai nghìn hai mươi
2023, huyện Bắc Yên đã đón

Doanh thu đạt hơn 83 tỷ đồng.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Đã đón gần 7.000 lượt khách.
Doanh thu đạt hơn 2,8 tỷ đồng.
Phát triển cái du lịch.
Trên địa bàn Tà Xùa.
Với những cái thế năng thế.
Những cái tiềm năng về.
Hình ảnh tự nhiên, thiên nhiên.
Và văn hóa con người của huyện Bắc Yên.
Thì huyện Bắc Yên cũng đang thực hiện.
Thứ nhất là.
chúng tôi tích cực than sức tự nhiên thiên nhiên và văn hóa con người của huyện bắc yên thì huyện bắc yên cũng đang thực hiện
Ờ.
Của tỉnh đang.
Triển khai. Thứ hai là chúng tôi.
Tập trung đầu tư xây dựng những.
Với cơ sở hạ tầng du lịch.
Như là hạ tầng giao thông.
Hạ tầng đèn điện chiếu sáng.
Tới đây sẽ triển khai.
Các cái khu vực.
Như là thu gom rác thải.
Xử lý nước thải sinh hoạt.
Để tạo cái môi trường cảnh quan.
Thật tốt cho phát triển du lịch.
Sơn La nói chung và huyện Bắc Yên nói riêng đang tiếp tục phát triển du lịch theo hướng bền vững, đa dạng hóa sản phẩm.
Phấn đấu đến năm 2030 trở thành ngành kinh tế mũi nhọn với đóng góp 10-13% GDP, góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tiếp theo sẽ là những tin tức đáng chú ý có trong bản tin Kinh tế phương Nam. Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Công ty cổ phần hạ tầng kỹ thuật tp Hcm thu về tổng cộng 11 tỷ đồng chỉ trong ngày 16 tháng 2.
Mức cao nhất từ trước đến nay nhờ lưu lượng phương tiện tăng cao và việc được áp dụng biểu thu phí mới.
Theo số liệu của công ty cổ phần hạ tầng kỹ thuật tp hcm, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Từ đầu năm đến ngày 16 tháng 2, doanh thu thu phí đã mang về cho công ty cổ phần hạ tầng kỹ thuật tp hcm.
Tổng cộng 370 tỷ đồng, tức bình quân 7,9 tỷ đồng mỗi ngày.
Bên cạnh lưu lượng di chuyển của các phương tiện, một trong những nguyên nhân giúp doanh thu phí cầu đường.
Của công ty này tăng đột biến là vì được phép áp dụng biểu phí mới cao hơn 18% tại một số trạm.
Như Cà Ná Ninh Thuận và cầu Cổ Chiên Trà Vinh vào cuối năm ngoái.
Trước đó, mức thu phí bình quân chỉ khoảng từ 6,9 đến 7 tỷ đồng mỗi ngày, thấp hơn 12% so với ngưỡng hiện tại.
Cập nhật của công ty cổ phần hạ tầng kỹ thuật tp hcm cho thấy doanh thu phí cầu đường có xu hướng tăng mạnh.
Trong thời điểm cận và sau Tết Nguyên đán.
Điển hình như ngày 5 tháng 2 và 6 tháng 2 thu lần lượt 9,4 tỷ đồng và 9,7 tỷ đồng.
Ngày 14 tháng 2 và 15 tháng 2 thu lần lượt là 8,4 tỷ đồng và 10 tỷ đồng.
Đáng chú ý ngày 16 tháng 2 lập kỷ lục thu 11 tỷ đồng.
Hiện công ty này đang quản lý và thu phí 7 dự án cầu đường tại các tỉnh miền Nam xung quanh thành phố Hồ Chí Minh.
VinFast, công ty thành viên của tập đoàn Vingroup, nhà sản xuất xe điện hàng đầu Việt Nam.
Vừa công bố báo cáo tài chính chưa kiểm toán của quý tư và cả năm 2023.
Theo đó, chỉ riêng trong quý cuối cùng của năm 2023, VinFast đã mang về hơn 10.000 tỷ đồng doanh thu.
Tương đương 437 triệu đô la Mỹ từ việc bàn giao hơn 13.500 ô tô điện.
và hơn 24.300 xe máy điện.
Tăng trưởng doanh thu trong quý 4 năm 2023 tăng 26% so với quý trước đó.
Và tăng 133% so với cùng kỳ năm 2022.
Tính cả năm, hãng xe điện đầu tiên của Việt Nam đã bán được hơn 34.000 xe.
Đánh dấu mức tăng 374% so với năm trước và hơn 72.000 xe máy.
Đạt doanh thu gần 29.000 tỷ đồng, tăng 91% so với năm trước.
Trong năm 2023, VinFast đã tăng tốc phát triển với chiến lược.
Đa hướng bao gồm chuyển đổi và mở rộng mạng lưới bán lẻ toàn cầu.
Đa dạng hóa dạng sản phẩm, nâng cao năng lực sản xuất nhằm tạo nền tảng vững chắc.
Cho năm 2024 và các mục tiêu phát triển dài hạn.
VinFast đã giới thiệu 4 mẫu SUV mới tại Việt Nam ở nhiều phân khúc.
Trong đó có mẫu xe chủ lực VinFast 9, VinFast 5, VinFast 6 và VinFast 7.
Mẫu xe VinFast 6 vừa ra mắt ở Việt Nam vào tháng 10.
Ghi nhận doanh thu ban đầu vượt xa mong đợi của doanh nghiệp.
Qua mùa cao điểm Tết, nguồn cung hàng hóa tại thành phố Hồ Chí Minh dồi dào trở lại.
Giá cả ổn định, thậm chí còn rẻ ở những mặt hàng rau củ trái cây.
Tuy nhiên, sức mua tại các chợ truyền thống đang giảm rất sâu.
Hơn 10 giờ, khu vực kinh doanh các loại trái cây tại chợ Tân Định.
Quận 1, tp hcm vẫn thưa thớt khách.
Dù đã gần đến giờ trưa, nhiều tiểu thương vẫn chỉ ngồi ngóng khách.
Hoặc sắp xếp lại hàng hóa, dọn dẹp vệ sinh chỗ bán hàng.
Vung lại mớ trái cây cho thêm phần tươm tất.
Chợ Tân Định, tp hcm, giá bán nhiều loại rau củ, nhất là trái cây tại chợ.
Hiện đã giảm khá mạnh, khoảng 20 30% so với cao điểm trước trong dịp Tết Nguyên đán.
Nguồn hàng tương đối dồi dào, đảm bảo đủ nhu cầu của người dân.
Tuy vậy, lượng quầy sạp hoạt động và khách hàng tại một số nơi vẫn còn ít.
Giá bán tăng giảm nhiều mặt hàng.
Nhưng mà sức mua là không có thôi.
Coi như giảm rất là nhiều, rất là nhiều luôn.
Coi như là ra Tết cũng vậy mà trong Tết cũng vậy.
Trong Tết bán cũng không được.
Mà ra Tết thì người mua cũng giảm nhiều lắm.
Năm nay là nói về hoa quả với lại đồ cúng kiến rồi đó, giấy tiền vàng bạc cũng giảm nhiều lắm.
Tôi là tôi biết, tôi bán ở chợ này bao nhiêu năm rồi, mấy chục năm rồi.
Nhưng mà chỉ có năm này là lần đầu tiên nha.
Lần đầu tiên là ảnh hưởng dữ lắm.
Không bán được hàng, họ không có khách hàng mua.
Là khách hàng chậm, mua với giá rất là chậm.
Giống như là mua nó không có phải là mua sớm giống như hồi mấy năm về trước.
Như là kinh tế nó suy thoái rồi là trái cây nó biến đổi theo luôn.
Như là mình mua bán mặt hàng thấy nó không có gọi là xôm.
Rồi là bán khách hàng nó chậm chậm chậm chậm.
Nhưng mà bán vẫn được, bán bình bình bình bình thôi.
Chứ không phải là bán đất.
Ngày thường thì rất là không có người, ít người.
Lâu lâu ví tỷ như có người người ta đi mua hoặc là mua cúng kiến.
Hoặc là đi chùa, hoặc là đi biếu, đi vô này kia nọ thì người ta mua.
Chứ không có phải.
Là.
có lúc nào
Lúc nào cũng phải có người.
Cụ thể, bưởi da xanh trong dịp Tết Nguyên Tiêu tăng từ 80.000 đồng.
Đến 100.000 đồng trên 1 kg.
Sau Tết Nguyên Tiêu giảm còn 60 đồng trên 1 kg.
Dưa lưới tăng 60 đồng trên 1 kg.
Sau Tết giảm còn 50.000 đồng đến 60.000 đồng trên 1 kg.
Dưa hấu đang có giá bán từ 20 đồng đến 25 đồng trên 1 kg.
Sau Tết giảm còn 15 đồng trên 1 kg.
căm bỉ trong tết tăng từ một trăm linh đồng đến một trăm mười đồng trên một kg
110 đồng trên 1 kg.
Sau Tết giảm còn 80 đồng trên 1 kg.
Mặc dù đến nay hầu hết đã mở bán trở lại với các mặt hàng đa dạng.
Đảm bảo nguồn cung cho khách hàng, nhưng các tiểu thương ở chợ truyền thống.
Vẫn đang gặp khó khăn khi sức mua của người dân giảm mạnh.
Lý do giá trái cây giảm một phần là vì kinh tế khó khăn.
Ảnh hưởng tới cách tiêu dùng của người dân hiện nay.
Đa số mọi người có khuynh hướng tiêu xài tiết kiệm hơn lúc trước.
Hơn nữa, người dân vừa trải qua một đợt mua sắm trong ngày Tết.
Nên nhu cầu sau Tết cũng giảm nhiều. Mình chỉ những gì cần thiết thì mình mua thôi, còn những đồ lắt nhắt như trái cây thì chắc chắn mình cần thiết lắm thì mình mới mua.
Tại vì nó là phụ rồi, mình chỉ cần là những cái đồ tráng miệng ít lại thôi chứ giảm mà đã không có tiền rồi thì chắc chắn là trái cây phải giảm bớt đi một phần nào đó. Theo ghi nhận từ các tiểu thương, nhiều người phá sản vì buôn bán.
Không đủ trang trải chi phí và tiền mặt bằng.
Trái cây quá hạn phải đổ bỏ, gắn gượng qua ngày.
Có ngày lượt khách đến mua hàng không tới 10 người.
Đó vốn là chuyện bình thường ở đây.
Ngày 22 tháng 2, chia sẻ thông tin với báo chí về tình hình kinh doanh sau Tết.
Sở Công Thương tp Hcm cho biết.
Năm nay giá cả không tăng như những năm trước.
Hàng hóa dồi dào, không xảy ra tình trạng khan hàng sốt giá.
Sức mua tại một số khu vực có giảm.
Nhưng tổng thể đo lường ở tp hcm thì thương mại tăng 10%.
Khối thương mại điện tử tăng mạnh, tiểu thương ở chợ không chỉ bán trực tiếp.
Mà còn bán online đã góp phần cải thiện sức mua.
Đại diện Bamboo Airways cho hay hãng và đối tác cho thuê máy bay.
Đã đạt thỏa thuận chấm dứt hợp đồng thuê máy bay Embraer E190.
Dòng máy bay được hãng thuê để khai thác các chặng bay đi và đến Côn Đảo.
Trước đó, hãng đã ngừng khai thác loại máy bay Boeing B7879 từ tháng 11 năm 2000.
Như vậy, từ tháng 4 năm 2024, Bamboo Airways sẽ chỉ khai thác dòng máy bay thân hẹp.
Airbus A320 321 trên mạng đường bay nội địa và quốc tế.
Theo đó, hãng sẽ ngừng bay các đường bay khai thác toàn bộ hoặc một phần bằng loại máy bay Embraer E190.
Loại máy bay này có khả năng cất hạ cánh trên đường băng ngắn.
Hiện nay cả nước chỉ có 3 sân bay có đường bay ngắn như Côn Đảo, Cà Mau và Rạch Giá.
Trong đó hai sân bay Côn Đảo, Cà Mau đều đã được định hướng sẽ mở rộng và kéo dài đường băng.
để tiếp nhận được airbus a ba trăm hai mươi ba trăm hai mươi một
Đây là loại máy bay có mức tiêu thụ nhiên liệu cao.
Ở Việt Nam và trong khu vực không có loại máy bay Embraer E190.
Do vậy, việc bảo dưỡng máy bay, mua sắm vật tư, khí tài phức tạp và tốn kém.
Nên để tối ưu hóa chi phí, nhiều hãng dần thay thế sang các dòng máy bay khác.
Hãng tập trung khai thác các đường bay trục Bắc Nam giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng và các địa phương trong nước có dung lượng thị trường lớn.
Hiện nay, đội máy bay hành khách của Bamboo Airways từ tháng 4 năm 2024 gồm 8 chiếc A320.
Dự kiến tăng lên từ 12 đến 15 chiếc cùng loại vào cuối năm nay.
Bộ Giao thông Vận tải cùng thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương đã bàn về nguồn vốn đầu tư.
Mặt cắt ngang, cơ chế đặc thù để sớm khởi công vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Các địa phương cho biết đang triển khai nhiều nhóm công việc để đồng loạt khởi công vành đai 4 vào năm 2025.
Hiện vành đai 4 có chiều dài.
207 km mặt cắt ngang sẽ đầu tư giai đoạn 1 là 4 làn xe và thực hiện giải phóng mặt bằng một lần là 8 làn.
Trên cơ sở kết quả nghiên cứu, tỉnh Bình Dương đã phê duyệt bồi thường giải phóng mặt bằng.
Đang lập dự án xây lắp.
Tp hcm đang điều chỉnh hướng tuyến để phát huy quỹ đất, giảm chi phí bồi thường.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã sẵn sàng để trình chủ trương đầu tư, hiện còn băn khoăn về cơ chế và nguồn vốn.
Tỉnh Đồng Nai hiện nghiên cứu tiền khả thi, còn đối với đoạn tỉnh Long An dài 78 km với tổng mức đầu tư hơn 48.000 tỷ đồng.
Cũng có nhà đầu tư quan tâm nghiên cứu.
Theo đó, các địa phương đã chọn phương án để làm vành đai 4, đó là cơ quan có thẩm quyền triển khai các dự án tại mỗi tỉnh.
Đáp ứng tiến độ khởi công năm 2025 và hoàn thành năm hai nghìn hai mươi năm.
Các địa phương cũng kiến nghị sớm trình Quốc hội xin cơ chế đặc thù để làm vành đai 4.
Đặc biệt là nguồn vốn trung ương hỗ trợ các địa phương làm dự án.
Trong đó, tỉnh Long An kiến nghị Trung ương hỗ trợ tới 90% nguồn vốn làm vành đai 4 đoạn qua địa phương.
Ở Việt Nam không ai là không biết đến món hủ tiếu, món ăn thuần túy có mặt ở khắp các địa phương.
Có nhiều cách biến tấu cho món hủ tiếu này, đặc biệt là hủ tiếu Nam Vang mang một hương vị đặc trưng riêng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, một quán hủ tiếu Nam Vang có tuổi đời gần 50 năm tuổi đã được vinh danh.
Vào cuốn The Michelin Guide, cẩm nang ẩm thực hàng đầu thế giới.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Trang Michelin Guide đưa thực khách đến với quán hủ tiếu Nam Vang Hồng Phát nằm trên đường Võ Văn Tần.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, một trong những quán hủ tiếu có tiếng và có tuổi đời lâu năm tại thành phố.
Cùng chung tên gọi là hủ tiếu Nam Vang, nhưng có lẽ hủ tiếu Nam Vang Hồng Phát có nhiều nét đặc biệt.
Làm nên thương hiệu. Trong đó có câu chuyện về người làm ra món hủ tiếu Nam Vang Hồng Phát và lập nên nhà hàng Hồng Phát.
Ngày hôm nay. Đó là bà Đặng Thị Nguyệt, một người phụ nữ gốc Việt được sinh ra ở Phnom Penh năm 1900.
Năm 13 tuổi, bà bắt đầu làm việc trong một nhà hàng. Từ đây, bà học được bí quyết nấu ăn.
Từ những đầu bếp Trung Quốc và bà mơ ước một ngày sẽ có một tiệm ăn riêng của mình.
Năm 1975, bà Nguyệt mở tiệm hủ tiếu Nam Vang tại nhà của bố mẹ chồng trên đường Võ Văn Tần.
Quận 3. Hủ tiếu Nam Vang Hồng Phát ra đời từ đó.
Gia đình mình là mẹ và ba mình là ở Campuchia.
Người Việt sinh ra và lớn lên ở Campuchia.
Thì có những cái biến cố lịch sử thời gian đó ở Campuchia thì người Việt Nam mình về nước rất là nhiều.
Ngày xưa người ta gọi là Việt kiều hồi hương đó.
Thì khi đó mẹ mình về Việt Nam, đầu tiên là có mở tiệm phở nhưng mà không có thành công.
Thì mẹ mình mới nhớ đến cái món hủ tiếu Nam Vang ở trên Campuchia.
Nên là mở ở đường Trần Quý Cáp, bây giờ là gọi là đường Võ Văn Tần.
Ở Campuchia thì cái món hủ tiếu ở Campuchia hay là gọi là.
Hủ tiếu Phnom Penh á, lúc đó ở Việt Nam mình chưa có phổ biến.
Thì mẹ mình về đem cái hương vị cái món truyền thống từ Campuchia về Việt Nam.
Và đổi tên là món hủ tiếu Nam Vang.
Nam Vang đây có nghĩa là Phnom Penh.
Thì cái món hủ tiếu Nam Vang ở Campuchia rất là khác so với Việt Nam.
Món hủ tiếu Nam Vang ở Campuchia sẽ không có tôm, sẽ không có rau phong phú như Việt Nam đâu.
Chỉ có giá với hạ thôi.
Và gần đây may mắn là được cái giải Michelin.
Thì gia đình và tập thể Hồng Phát cũng muốn giới thiệu cái món ngon này đến bạn bè quốc tế nhiều hơn nữa.
Thời điểm này ở Sài Gòn đã có nhiều loại hủ tiếu như hủ tiếu bò viên, hủ tiếu mì.
Bà Nguyệt đã nghĩ ra một phiên bản khác bằng cách giữ một số nét đặc trưng mà bà mang từ Phnom Penh sang.
Dùng sợi hủ tiếu khô để tạo nên kết cấu dài hơn.
Đồng thời thêm vào những sáng tạo hợp với khẩu vị yêu thích của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Như thêm vào tôm tươi, gan, thịt heo bầm, trứng cút.
Đặc biệt là huyết kho cùng rau xanh như cần tây, giá, xà lách và hẹ.
Ở hủ tiếu Nam Vang của bà Nguyệt là bà dùng tô thủy tinh có xuất xứ từ Pháp để đựng hủ tiếu.
Để tạo nên sự khác biệt với các quán bún mì hủ tiếu khác của Việt Nam, thường đựng trong bát sứ.
Điều này được bà lưu giữ cho đến ngày nay.
Ngoài hủ tiếu gồm hai loại hủ tiếu khô và nước, thực đơn Hồng Phát ngày nay.
Còn có nhiều món ăn khác để phục vụ theo yêu cầu của thực khách.
Có một điều đặc biệt khiến Michelin chú ý.
Ở phòng ăn phía sau nhà hàng có một tấm điêu khắc lớn bằng gỗ có hình Bayon.
Một trong những ngôi đền mang tính biểu tượng của Angkor. Trong cái quán này là bán rất nhiều món, nhưng mà hủ tiếu thì là ngon nhất. Nếu mà Việt Nam mình á, mà có những cái quán mà nổi tiếng như vậy á, thì có thể là cái tiếng á, là rất là lan xa, coi như là quốc tế cộng đồng mọi người, nên khi mà người ta về nước á, người ta Việt kiều, nói chung ngoại kiều.
Đến quán này rất là đông thì mình cũng mừng, mình tự hào là nước mình là có những cái món ăn thuần túy rất là nổi tiếng.
Hủ tiếu Nam Vang thấy ngon lắm. Ở bên Mỹ không có như vậy.
Lâu lâu qua đây thèm ăn, mỗi lần về chơi thì phải tới ghé đây một lần ăn, ngon lắm.
Em thấy ở đây cái vị nước lèo rất là đậm, tôm rất là ngon.
Nói chung là lần đầu tiên em tới đây ăn thì em nghĩ là em sẽ quay lại đây nữa.
Cùng với sự chú tâm trau chuốt trong từng gia vị nguyên liệu của món ăn hủ tiếu Nam Vang Hồng Phát.
Đã được đông đảo thực khách trong nước và thế giới biết đến và ưa chuộng.
Đến nay, nhà hàng Hồng Phát đã có hai chi nhánh trong nước và một ở Canada.
Thế hệ con của bà Nguyệt đã kế thừa thương hiệu hủ tiếu Nam Vang Hồng Phát.
Tiếp tục gìn giữ một món ăn mà bà Nguyệt đã dành cả cuộc đời mình chăm chút gây dựng.
Và trở thành niềm tự hào của một món ăn ở Việt Nam được trong và ngoài nước ưa chuộng. Bản tin.